Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định phục hồi điều tra vụ án hình sự.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng trong đấu thầu thuốc xảy ra tại các cơ sở y tế công lập tỉnh Đắk Lắk.
Năm 2014-2015 và khởi tố bị can, bắt tạm giam nguyên sở giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk.
Cùng hàng loạt cán bộ trong ngành y tế có liên quan.
Bị can Doãn Hữu Long sinh năm 1961, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk.
Cùng 9 bị can khác bị khởi tố, bắt tạm giam do có sai phạm trong đấu thầu thuốc, khám chữa bệnh.
Tại các cơ sở y tế công lập năm 2014-2015, trong đó phê duyệt 7 mặt hàng thuốc đạt tiêu chuẩn theo nhóm 3.
Nhưng lại thông đồng phê duyệt đạt theo nhóm 2, gây thiệt hại 1 tỷ 999 triệu đồng.
Ngoài việc khởi tố bắt tạm giam các bị can nêu trên, hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.